Thông báo của Ủy ban châu EC ngày 18 tháng 12 cho biết.
Hội đồng châu Âu đã thông qua gói trừng phạt Nga lần thứ 12.
Sau khi Áo phê duyệt gói này vào cuối tuần qua.
Gói trừng phạt trên tập trung vào việc áp đặt các lệnh cấm nhập khẩu kim cương.
Có nguồn gốc từ Nga, cũng như áp đặt thêm các lệnh cấm nhập khẩu và xuất khẩu.
Đối với hàng hóa Nga, ngăn chặn hành vi lách luật trừng phạt.
Và lấp lỗ hổng của các lệnh trừng phạt.
Theo EC, lệnh cấm mua kim cương phi công nghiệp trực tiếp của Nga.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Và tiếp đến là lệnh cấm theo giai đoạn đối với các mặt hàng nhập khẩu gián tiếp.
Được gia hạn từ ngày 1 tháng 9 năm 2024.
Ngoài ra, theo tuyên bố của EC, gói trừng phạt trên cũng bổ sung 140 cá nhân.
Và thực thể vào danh sách phong tỏa tài sản.
Bộ Ngoại giao Nga cùng ngày đã tuyên bố có những biện pháp đáp trả.
Phù hợp gói trừng phạt thứ 12 của EU này.